Chuyển sang phần tin tức quốc tế, Tổng thống Mỹ Joe Biden ngày hôm nay kêu gọi chấm dứt quy chế quan hệ thương mại bình thường vĩnh viễn với Nga.
Động thái này được cho là sẽ mở đường cho việc tăng thuế quan đối với hàng hóa nhập khẩu từ Nga.
Một quan chức cấp cao trong chính quyền Mỹ cho biết, việc bỏ quy chế quan hệ thương mại bình thường vĩnh viễn với Nga sẽ phải được Quốc hội Mỹ thông qua.
Theo Văn phòng đại diện Thương mại Mỹ, trong năm 2019, Nga là đối tác thương mại lớn thứ 26 của Mỹ với kim ngạch thương mại song phương đạt khoảng 28 tỷ đô la Mỹ.
Các mặt hàng nhập khẩu hàng đầu từ Nga bao gồm khoáng sản nhiên liệu, kim loại quý và đá, sắt thép, phân bón và hóa chất vô cơ.
Tất cả các mặt hàng này có thể phải chịu mức thuế cao hơn nếu Quốc hội Mỹ thông qua việc bãi bỏ quy chế nói trên.
Trước đó, Tổng thống Mỹ đã thông báo áp đặt lệnh cấm nhập khẩu dầu và các nguồn năng lượng khác của Nga.
Vừa rồi là những thông tin trong chương trình Thành phố hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ Giang Thái xin chào và hẹn gặp lại tất cả quý vị trong số phát sóng tiếp theo.